Theo như dự kiến thì chỉ còn chưa đầy một tuần nữa, tại thủ đô Hà Nội sẽ diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Để đón chào sự kiện quốc tế quan trọng này, cả thủ đô đang khẩn trương chỉnh trang lại các tuyến phố.
Tại đường Giảng Võ, mấy ngày nay luôn tấp nập công nhân được huy động để trồng thêm cây xanh và hoa tại dải phân cách.
Hà Nội đang mùa hoa xuân nên càng mang lại vẻ đẹp rực rỡ cho nhiều tuyến phố tại thủ đô.
Dự kiến khi hoàn thành, những tuyến phố chính sẽ khoác lên mình tấm áo mới rực rỡ hơn.
Tính chất quan trọng của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều và sự xuất hiện của hai nhà lãnh đạo cao cấp đang khiến người dân thủ đô hết sức háo hức.

không chỉ cây xanh hoa mà rất nhiều tấm pano khổ lớn mang nội dung hội nghị thượng đỉnh mỹ chiều tiên cũng xuất hiện ở các điểm công cộng
Không chỉ cây xanh, hoa mà rất nhiều tấm pano khổ lớn mang nội dung hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên cũng xuất hiện ở các điểm công cộng.
Và trên khắp các tuyến phố chính, đi đâu người ta cũng bắt gặp những biểu tượng của tình hữu nghị.
Nhiều du khách nước ngoài đang có mặt tại Hà Nội cũng tỏ ra quan tâm và thích thú trước cuộc gặp lịch sử sẽ diễn ra tại Việt Nam.
Việt Nam là đất nước rất yên bình, không có xung đột, cảnh quan thiên nhiên lại rất đẹp.
Vì vậy không khó hiểu khi lãnh đạo hai nước Mỹ và Triều Tiên lại lựa chọn đất nước các bạn là nơi diễn ra hội nghị quan trọng này.
Điều đặc biệt, Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra vào đúng dịp 20 năm Hà Nội nhận danh hiệu thành phố vì hòa bình do UNESCO trao tặng.
Vì thế, Hà Nội đang tận dụng cơ hội này để quảng bá hình ảnh một thành phố yêu chuộng hòa bình, thân thiện, có nền văn hiến lâu đời, nhiều tiềm năng để hợp tác phát triển.